Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với đối tượng Dương Hồng Hiếu.
Trú tại thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo kết quả điều tra từ năm 2020 đến nay, thì đối tượng Dương Hồng Hiếu sử dụng các tài khoản mạng xã hội tên Dương Hồng Hiếu, Dương Hiếu và Phù Dung tự kêu oan.
Đăng tải nhiều nội dung không đúng sự thật, bịa đặt, vu khống, xuyên tạc, xúc phạm danh dự nhân phẩm, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kiên Giang và nhiều cá nhân tu sĩ chức sắc.
Trước đó thì Dương Hồng Hiếu đã bị cơ quan chức năng mời làm việc nhiều lần và làm cam kết không tái phạm về hành vi tương tự, nhưng sau đó thì Hiếu vẫn coi thường pháp luật, tái diễn hành vi vi phạm.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.

Cấp giấy chứng nhận đăng kiểm phương tiện cơ giới và máy chuyên dùng trái quy định pháp luật.
Mỗi lần nhận tiền từ 150.000 đồng đến 1,5 triệu đồng của tổng số 997 lượt khách hàng đến đăng kiểm với số tiền là gần 334 triệu đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn khai báo thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Đức Dương 4 năm tù, phạt bổ sung 50 triệu đồng.
Hoàng Huy Trường 3 năm 6 tháng tù, phạt bổ sung 40 triệu đồng.
Các bị cáo còn lại mỗi bị cáo nhận mức án từ 2 năm tù đến 3 năm 6 tháng tù.
Đồng thời truy thu số tiền các bị cáo được hưởng lợi do nhận hối lộ để sung công quỹ nhà nước.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng thành phố Hải Phòng vừa phát hiện một nhóm đối tượng có dấu hiệu khai báo gian dối.
Để xuất khẩu kim loại trái phép qua cửa khẩu cảng Hải Phòng đi nước ngoài tiêu thụ.
Kiểm tra 6 container đã làm xong thủ tục.
Thông quan hàng hóa đang đưa lên tàu để.
Chuẩn bị vận chuyển đi Thái Lan tiêu thụ.
Qua điều tra ban đầu thì xác định lô hàng trong 6 container là của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và đầu tư NHT.
Địa chỉ tại phường Hạp Lĩnh, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh đã được khai báo theo thủ tục hải quan ngày 22 tháng 4 năm 2000.
Hàng hóa khai báo là gỗ ván ép nhiều lớp làm từ gỗ keo rừng trồng, hàng mới 100% xuất xứ Việt Nam.
Tuy nhiên, qua kiểm tra thì phát hiện trong 6 container nêu trên thì hàng hóa không phải là gỗ ván ép.
Mà toàn bộ là hợp kim đồng dạng khối và dạng tấm vỉ có tổng trọng lượng lên 168 tấn, trị giá ước tính lên tới 30 tỷ đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết trong 4 tháng đầu năm 2024, Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt vận động tiếp nhận được 11 đối tượng truy nã.
Đơn vị đã trực tiếp bắt 5 đối tượng bị truy nã do các đơn vị trực thuộc Công an tp Hồ Chí Minh ra quyết định.
Trong đó thì có.
Ba đối tượng bị truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản gồm Lê Công Hiền, sinh năm 1976, Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1975, Nguyễn Thị Hồng Hạnh, sinh năm 1970.
Là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm, có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn giả mạo chủ đất để ký hợp đồng chuyển nhượng đất với nhiều người.
Qua đó chiếm đoạt số tiền 6 tỷ đồng.
Đối tượng Trung Yu Teng sinh năm 1964 bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố ra quyết định truy nã về tội thuê và làm sử dụng giấy chứng minh nhân dân giả để xin cấp hộ chiếu.
Đối tượng Nguyễn Thanh Phúc sinh năm 2002, bị công an huyện Bình Chánh truy nã về tội danh cố ý gây thương tích.
Đặc biệt, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã phối hợp với các đơn vị liên quan bắt được 3 đối tượng do Interpol Hàn Quốc truy nã.
Cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Huỳnh Tuấn Đạt, trú tại phường Tân An, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ về hành vi làm nhục người khác.
Vào tháng 10 năm 2023, sau khi tiếp nhận trình báo của một phụ nữ trú tại huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Về việc có một tài khoản Facebook đăng ảnh nhạy cảm của chị lên mạng xã hội.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Sóc Trăng.
Phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sóc Trăng triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Xác định Huỳnh Tuấn Đạt là đối tượng thực hiện hành vi trên.
Qua làm việc, Đạt khai nhận có mua điện thoại cũ từ một cửa hàng bán điện thoại di động.
Có nhiều hình ảnh khỏa thân của một phụ nữ được lưu trữ trên Google Drive.
Nên đã lưu về máy, xử lý làm mờ ảnh và đăng lên trang Facebook cá nhân.
Thưa quý vị, mỗi trường hợp mang thai hộ, người có nhu cầu phải chi trả cho các đối tượng.
Từ 800 triệu đồng đến 1,2 tỷ đồng.
Đây là thông tin trong chuyên án do Công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Ổ nhóm tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Đứng ra điều hành hoạt động của ổ nhóm này là đối tượng Triệu Thị Kim Thảo.
Sinh năm 1991, trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Và Phạm Quốc Tuấn sinh năm 1990, trú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Trước đó, qua công tác trinh sát, nắm tình hình các hội nhóm trên mạng xã hội.
Công an huyện Sóc Sơn phát hiện một trường hợp phụ nữ sinh năm 2005.
Đang làm thủ tục để mang thai hộ nhằm hưởng lợi 300 triệu đồng.
Trong một đường dây có tổ chức cho người mang thai hộ.
Tiến hành điều tra, các trinh sát phát hiện người phụ nữ này cùng 6 phụ nữ khác.
Đang thực hiện hành vi mang thai hộ để hưởng lợi từ 300 đến 350 triệu đồng.
Và cùng ở tại một ngôi nhà thuộc phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Tiến hành khám xét ngôi nhà, cơ quan công an phát hiện Triệu Thị Kim Thảo.
Và Phạm Quốc Tuấn đang tổ chức chăm nuôi 7 người phụ nữ trong ngôi nhà này.
Trong đó có 3 người đang mang bầu, một người cấy phôi thai. Khi có khách có nhu cầu tới.
mẹ bầu sẽ nhận về từ ba trăm linh tới ba trăm năm mươi triệu
Em sẽ lấy mẫu và đổ cháo ở trong bệnh viện. Sau đó các mẹ bầu được mình chăm sóc như thế nào? Em sẽ lo ăn ở cho các mẹ bầu.
Hết mọi thứ, tiền viện phí em cũng sẽ là người chi trả. Mẹ bầu sẽ nhận về từ 300 tới 350 triệu. À, em thuê mẹ bầu ở đâu? Mình sẽ tìm Em tìm trên mạng xã.
Dạ, em có nhiệm vụ là đưa đón các bạn mẹ bầu đến bệnh viện.
Và lại tìm các chợ hở để làm thủ tục cho bệnh viện.
Giá mỗi người trồng hờ thì thế nào? Là 5 triệu.
Đồng ạ.
Đầu em chưa nhận thức được nhưng mà khi mà đến cơ quan công an.
Thì được các cán bộ giải thích.
Việc đấy là sai trái và vi phạm pháp luật.
nhận thấy nhiều dạng
Nhận thấy.
Nhiều gia đình hiếm muộn có nhu cầu thuê người mang thai hộ.
Thảo đã thuê một căn nhà làm địa điểm tổ chức nuôi.
Chăm sóc những người mang thai hộ.
Khi có khách hàng liên hệ, Tuấn và Thảo thỏa thuận.
Giá từ 800 đến 1,2 tỷ đồng mỗi ca mang thai hộ.
Đối với mỗi trường hợp phụ nữ mang thai hộ.
Thảo chi trả cho họ từ 300 đến 350 triệu đồng.
Sau đó, mọi hoạt động được Thảo và Tuấn sắp xếp.
Từ chăm nuôi, thăm khám và làm các thủ tục tại bệnh viện.
Để hợp thức hóa cho hoạt động mang thai hộ.
Trong cái quy trình làm việc thì Thảo tổ chức cho các mẹ bầu.
Đến những cái bệnh viện có những cái thủ tục nó còn chưa đầy đủ, thiếu sót.
Để kiểm tra khám xét.
Sau đấy thì thuê mượn những cái đối tượng là.
Trong cái diện đóng vai làm chồng giả của các mẹ bầu.
Khi đến bệnh viện thăm khám.
Sẽ lấy lý do là mang thai muộn.

Làm các thủ tục đăng ký khám cần thiết.
Trong quá trình để lấy mẫu trứng và mẫu tinh trùng.
Các đối tượng lợi dụng cái sơ hở đấy để đánh tráo mẫu tinh trùng của khách hàng.
Xong đấy là làm những cái thủ tục mang thai hộ cần thiết tiếp theo.
Khi mà đã chuyển phôi thành công vào những mẹ bầu.
Đối tượng Thảo sẽ tổ chức cho các mẹ bầu.
Đưa các mẹ bầu về cái địa chỉ nơi ở của mình.
Để chăm sóc, nuôi dưỡng.
Quản lý các mẹ bầu đến khi mang thai.

Bàn giao con cho khách hàng.
Kết thúc cái quy trình làm việc của cái công việc mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Hiện nay, dịch vụ mang thai hộ đang phát triển tràn lan trên mạng xã hội.
Thậm chí có những cò mồi còn sẵn sàng đưa người xuyên quốc gia để mang thai hộ.
Hành vi của các đối tượng tổ chức tìm người mang thai hộ với mục đích thương mại.
Có dấu hiệu phạm tội tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Quy định tại Điều 187 Bộ Luật Hình sự 2015.
Theo đó thì hành vi này sẽ bị phạt tiền từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Phạt cảnh cáo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Ngãi vừa mở phiên tòa xét xử vụ án giết người.
Đối với hai vợ chồng Trương Đình Nhạt và Nguyễn Thị Thủy.
Trú tại xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa.
Theo cáo trạng vào ngày 17 tháng 2 năm 2023.
Shipper Lâm Anh Đạt, trú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Đến nhà Trương Đình Nhạt để giao đơn hàng là hai cây hoa đỗ quyên trị giá 230.000 đồng.
Tuy nhiên Nhạt không nhận hàng nên anh Đạt đề nghị trả phí vận chuyển là 30.000 đồng.
Lời qua tiếng lại, Nhạt đã đấm đá liên tục và dùng bình hoa đập vào đầu anh Đạt.
Lúc này, vợ của Nhạt là Nguyễn Thị Thủy không những không can ngăn.
Mà còn dùng tuyếp sắt, ghế inox đánh anh Đạt.
Qua giám định thương tật, anh Đạt bị gãy hai tay, tổn hại sức khỏe 24%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trương Đình Nhạt 9 năm tù giam.
Nguyễn Thị Thủy 3 năm tù giam.
Còn tại tỉnh An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 4 đối tượng.
Nguyễn Văn Đại, Nguyễn Ngọc Đạt, Nguyễn Quốc Vương và Nguyễn Văn Giàu.
Cùng trú tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày 3 tháng 2, Đại, Đạt, Vương và Dầu.
Điều khiển xe mô tô chở nhau từ thành phố Châu Đốc đến thị xã Tịnh Biên tìm tài sản để cướp.
Khi đến khu vực khóm Phú Hiệp, phường An Phú, thị xã Tịnh Biên.
Các đối tượng phát hiện Thạch Bảo Anh điều khiển xe máy chở theo Nguyễn Đặng Kim Anh.
Vương đã điều khiển xe mô tô chở dầu vượt lên đạp xe Bảo Anh.
Khiến người và xe ngã ra đường. Các đối tượng giàn cảnh đánh ghen.
Rồi lấy dao đe dọa và dùng vũ lực để cướp sợi dây chuyền vàng của Bảo Anh.
Và cướp điện thoại di động của Kim Anh rồi cả nhóm lên xe tẩu thoát.
Ngày 27 tháng 2, Đại cùng với Dầu tiếp tục đi cướp giật tài sản.
Thì bị công an huyện Châu Phú bắt quả tang.
Trước sự truy bắt của lực lượng công an, Vương đã đến công an thị xã Tịnh Biên đầu thú.
Còn Đạt bị công an thị xã Tịnh Biên bắt giữ ngay sau đó. Nhằm triển khai quyết liệt đồng.
Các giải pháp trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh, Công an tỉnh Hà Nam đã và đang tăng cường lực lượng phương tiện.
Gia quân tuần tra kiểm soát, tập trung xử lý các hành vi vi phạm.
Theo đó, các tổ công tác tăng cường tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Khép kín các địa bàn, nhất là trong các khung giờ cao điểm đêm tối.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện, quyết liệt xử lý nghiêm các vi phạm về nồng độ cồn.
Ma túy, vi phạm về tốc độ, cơi nới thành thùng, chở quá khổ quá tải.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, đồng thời chủ động nắm chắc.
Tình hình đấu tranh phòng chống các loại tội phạm về hình sự ma túy.
Các đối tượng buôn bán vận chuyển hàng lậu, hàng cấm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác trên các tuyến giao thông.
Trong 3 ngày đầu ra quân, các tổ công tác của Công an tỉnh Hà Nam.
Đã kiểm tra trên 600 lượt người và phương tiện, kịp thời phát hiện.
Lập biên bản 9 trường hợp vi phạm, trong đó 8 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Một đối tượng điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Không có giấy phép lái xe, biển số xe không đúng với chứng nhận đăng ký xe.
Thu giữ một số giấy tờ nghi liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh xử lý theo quy định của pháp luật.
Vừa xảy ra vụ cháy nhà dân vào đêm qua tại tỉnh Phú Thọ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sử dụng các thiết bị chuyên dụng để phá cửa cuốn.
Đưa người đàn ông đang bất tỉnh trong ngôi nhà bị cháy ra ngoài đi cấp cứu.
Đêm qua, thì Trung tâm Chỉ huy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Nhận được tin báo cháy nhà dân tại khu Tân Sơn, thị trấn Lâm Thao, huyện Lâm Thao.
Hai xe chữa cháy cùng 12 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng tới hiện trường.
Đám cháy xảy ra tại tầng 1 của căn nhà 2 tầng kinh doanh đồ điện tử gia dụng.
Trong khi đó cửa cuốn không thể mở được.
Xác định chủ hộ mắc kẹt trong nhà.
Nên lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã sử dụng các thiết bị chuyên dụng phá cửa cuốn để tiếp cận.
Sau khi vào được bên trong, phát hiện nạn nhân bất tỉnh đã đưa ra ngoài, bàn giao cho lực lượng y tế để sơ cấp cứu.
Đám cháy được dập tắt hoàn toàn sau đó, không để cháy lan sang các khu vực xung quanh.
Theo Công an tỉnh Phú Thọ, sau khi được sơ cấp cứu kịp thời thì nạn nhân đã nhanh chóng hồi phục.
Nguyên nhân của vụ cháy và thiệt hại về tài sản đang được thống kê làm rõ.
Liên quan đến vụ lật thuyền làm 4 người mất tích trên sông Tranh, thị xã Quảng Yên.
Các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh cho biết vẫn đang tiếp tục nỗ lực tìm kiếm hai nạn nhân còn lại.
Theo ghi nhận, đến khoảng 18 giờ ngày hôm qua, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy hai nạn nhân là chị Nguyễn Thị Mơ.
Trú tại thôn Đình 1, xã Liên Vị và bà Dương Thị Cường, trú tại thôn Cẩm Liên, xã Cẩm La.
Hai nạn nhân là chị em ruột chưa được tìm thấy là chị Nguyễn Thị Hương và chị Nguyễn Thị Nghĩa.
Cùng trú tại thôn Đình 1, xã Liên Vị, thị xã Quảng Yên.
Hiện các lực lượng vẫn tiếp tục chia ca chia tổ để tìm kiếm hai nạn nhân còn lại.
Trước đó vào khoảng 5 giờ ngày 25 tháng 4, trên luồng sông Tranh xảy ra vụ tai nạn làm đắm thuyền nan.
Trên phương tiện có 6 người, trong đó có chủ thuyền và một người nữa bơi được vào bờ thoát nạn, 4 người khác mất tích.